Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2019 lần thứ ba, chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đã chủ trì phiên đối thoại chính sách cấp cao với chủ đề Định hướng phát triển trí tuệ nhân tạo.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, cơ hội và thách thức.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Cùng đại diện cấp cao quốc gia của các tổ chức quốc tế lớn như Ngân hàng Thế giới.
Ngân hàng Phát triển châu Á và Quỹ tiền tệ quốc tế.
Với mục đích tập hợp, chắt lọc những tinh hoa trí tuệ, những kinh nghiệm của các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Cũng như cộng đồng doanh nghiệp để bổ sung hoàn thiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Và chương trình hành động của Chính phủ về chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tập trung đánh giá xu hướng phát triển và tác động của trí tuệ nhân tạo lên nền kinh tế thế giới.
Tác động đến các nhóm ngành kinh tế, đánh giá thực trạng và mức độ sẵn sàng cho việc đẩy mạnh áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Tạo điều kiện cho các cơ quan đơn vị chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Những vấn đề về thể chế chính sách cần được tháo gỡ để thực hiện chiến lược phát triển trí tuệ nhân tạo trong bối cảnh mới.
Đẩy mạnh ứng dụng hiệu quả trí tuệ nhân tạo vào quản lý và sản xuất để tăng năng suất lao động.
Tăng khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp và của nền kinh tế. Khi đang đứng trên nền tảng thành công là lúc chúng ta cần tĩnh tâm, tư duy để xác định các vấn đề lớn mang tính cốt lõi.
Chiến lược, tạo nền tảng để phát triển cho giai đoạn tới.
Bên cạnh những thành tựu, chúng ta cũng thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại hạn chế của nền kinh tế.
Một quốc gia muốn hóa rồng, hóa hổ thì trước tiên phải duy trì được tốc độ tăng trưởng cao và ổn định.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương đặt câu hỏi.
Chúng ta cần làm gì để Việt Nam không phải chỉ là một con mèo?
Nhỏ mà phải trở thành một con hổ mới của kinh tế châu Á.
Hiệp định CPTPP đã chính thức có hiệu lực.
Như vậy tính đến nay, Việt Nam đã có 16 hiệp định thương mại tự do.
Và đã và đang đàm phán giúp mở rộng cánh cửa với hơn 60 nền kinh tế lớn trên thế giới.
Trong đó có tới 15 trên 20 nước thuộc G20.
Đây là một lợi thế rất lớn cho Việt Nam thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Khi đóng vai trò như là một cửa ngõ quan trọng.
Để tiếp cận được hầu hết các thị trường lớn trên thế giới.
Tuy nhiên, cơ hội luôn gắn liền với thách thức.
Với nền công nghiệp phụ trợ còn yếu và thiếu.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam vẫn chủ yếu gia công ở giai đoạn cuối.
Trong chuỗi sản xuất giá trị gia tăng thấp.
Nên các FTA có tính đến quy tắc xuất xứ và năng lực của công nghiệp hỗ trợ.
Thì Việt Nam sẽ gặp nhiều bất lợi.
Trong bối cảnh dư địa chính sách tài khóa.
Chính sách tiền tệ không còn nhiều.
Thì những chính sách cơ cấu nhằm giải phóng và tạo năng lực sản xuất mới.
Như phát triển kinh tế tư nhân, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Hoàn toàn có khả năng tạo ra đột phá về cải thiện năng suất lao động.
Về tốc độ tăng trưởng.
Tại phiên đối thoại, các chuyên gia giàu kinh nghiệm.
Đến từ các cơ quan quản lý của các nước trong khu vực.
Và các chuyên gia của các tổ chức quốc tế.
Chia sẻ những thông lệ, chuẩn mực quốc tế và bài học kinh nghiệm tốt của quốc gia.
Về cải cách và phát triển cơ sở hạ tầng.
Nhất là quản trị và huy động vốn.
Các đại biểu cũng đã thảo luận làm rõ câu hỏi.
Chúng ta cần làm gì để tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh một cách thực chất?
Gắn với hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa để tạo điều kiện kinh tế tư nhân phát triển nhanh và bền vững.
Làm gì để tăng cường khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam?
Và để thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò là hạt nhân trung tâm.
Và hùn đúc tinh thần khởi nghiệp và tinh thần doanh nhân chân chính.
Để làm giàu hợp pháp và đóng góp xứng đáng cho xã hội.
Trước khi dự diễn đàn, Thủ tướng đã cùng các đại biểu tham quan triển lãm về công nghệ.
Với nhiều sản phẩm tiên tiến của các tập đoàn năng lượng công nghiệp trên thế giới và Việt Nam.